Thưa quý vị và các bạn, bên cạnh những thông tin y tế về các thành tựu mới, kỹ thuật mới mà chúng ta đã đạt được, đó là tín hiệu vui cho thấy rằng Việt Nam đang trên đà phát triển mạnh mẽ, tiếp cận những tiến bộ khoa học và ghi những dấu ấn quan trọng, khẳng định vị thế trên bản đồ y tế thế giới.
Nhưng có lẽ chúng ta vẫn còn rất nhiều việc phải làm, nhất là trong việc đẩy mạnh nâng cao chất lượng dịch vụ, thái độ phục vụ, để từ đó tạo ra một nền y tế toàn diện, thu hút được không chỉ người dân trong nước mà ngày càng có nhiều người nước ngoài chọn Việt Nam.
Điểm đến khám chữa bệnh.